Hồng không hạt là cây trồng chủ lực của tỉnh Bắc Kạn. Đây là cây trồng OCOP của tỉnh đã được cấp chỉ dẫn địa lý.
Nhưng thời gian gần đây, hiện tượng quả hồng không hạt rụng hàng loạt không rõ nguyên nhân khiến cho người dân hết sức lo lắng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Cạn.
Những ngày này, ông Cao Xuân Lãng đang phải chặt dần những cây hồng không hạt đã trồng nhiều năm.
Hai vụ gần đây, cứ sắp tới kỳ thu hoạch thì đồng loạt các cây hồng bỗng rụng quả khắp vườn.
Là người có kinh nghiệm trong sản xuất kinh doanh cây ăn quả ở Bắc Kạn.
Nhưng đến nay, ông Lãng cũng chưa biết vì sao quả hồng lại rụng nhiều dù đã dành nhiều thời gian theo dõi.
Trồng được hơn 200 gốc hồng từ năm 2012 là bắt đầu trồng rồi. Thì đến năm 2015 là bói quả. Thì năm 2015, 2016, 2 năm liền là liên tục rất sai, quả rất tốt. Nhưng mà tuy nhiên từ năm 2017 cho đến nay ấy thì hầu như năm nào cũng có cái tình trạng là rụng từ khi bắt đầu đậu quả cho đến khi mà quả được ăn mà cũng hoàn toàn rụng hết.
Hiện nay hầu hết các nhà vườn trồng cây hồng không hạt với diện tích khoảng 30 hectare tại xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông đều bị như thế này.
Người dân đã tìm mọi cách, cơ quan chuyên môn cũng đã vào tận vườn để kiểm tra nhưng chưa xác định được nguyên nhân, cách phòng chữa bệnh rụng quả này.
Chi cục cũng đã cử cán bộ.
Vào lấy mẫu ngay sau từ ngày mùng 4 tháng 6 thì chúng tôi đã lấy mẫu ngay và chúng tôi gửi xuống Viện Bảo vệ thực vật.
Là cái cơ quan chuyên môn của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn giám định để đưa tìm ra cái nấm gây bệnh, nó là cái chính xác nó là loài nấm gì.
Và các cái đề xuất biện pháp phòng trừ của viện.
Sau đó thì anh em tôi sẽ phổ biến cho bà con nông dân để chúng ta có cái phòng trừ tốt nhất trong cái vụ tới.
Tại tỉnh Bắc Cạn.
Diện tích trồng hồng không hạt lên tới hơn 800 hectare, sản lượng mỗi năm hơn 2.400 tấn.
Hồng không hạt là loại cây trồng mang lại giá trị kinh tế cao cho người dân.
Là một trong những sản phẩm ô cốp chủ lực của Bắc Kạn.
Tuy nhiên, tình trạng quả hồng rụng dài rác ở nhiều địa phương khiến cho người dân rất lo lắng.
Vì đây là cây trồng lâu năm, chu kỳ thu hoạch dài, nếu tình trạng này không có giải pháp để xử lý rứt điểm.
Sẽ có nguy cơ lan rộng ra cả tỉnh, tác động rất lớn đến đời sống của hàng trăm hộ dân trồng hồng tại Bắc Kạn.